Thi thể của ba nạn nhân trong vụ đuối nước khi đi chơi thác Iagrang thuộc xã Iagrang, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đã được đưa lên bờ.
Cơ quan chức năng hiện đang hoàn tất các thủ tục liên quan trước khi bàn giao cho gia đình mai táng.
Trước đó vào chiều ngày 18 tháng 8, 6 thanh niên đã rủ nhau đến khu vực thác nước tắm.
Trong lúc tắm do đá nhiều, nước sâu nguy hiểm nên ba thanh niên là Nguyễn Đình Quang sinh năm 2000.
Trú tại tổ dân phố 4, thị trấn Ia Kha, Bùi Văn Đức sinh năm 2000, trú tại tổ dân phố 7, thị trấn Ia Kha.
Và Phan Viết Linh, sinh năm 1997, trú tại làng Mèo, xã Iagrang, huyện Iagrai đã bị đuối nước.
Ngay trong ngày vụ việc xảy ra thì chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi, động viên các gia đình có người gặp nạn.